qua các vụ án mua bán người được cơ quan chức năng triệt phá trong thời gian gần đây
cho thấy mánh khóe mới của tội phạm mua bán người đó là việc lợi dụng sự khó kiểm soát của mạng xã hội như facebook zalo để tiếp cận nạn nhân